Ủy ban nhân dân xã Phúc Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa xác nhận một vụ thuốc diệt chuột.
Vừa xảy ra trên địa bàn đã làm ba cháu nhỏ từ 2 đến 4 tuổi nhập viện cấp cứu.
Thông tin ban đầu cho biết thì chiều ngày 25 tháng 11, con của một gia đình ở xóm 9 xã Phúc Thành.
Huyện Yên Thành sang nhà hàng xóm chơi, trong đó có một bé gái sinh năm 2017 và hai bé trai sinh đôi năm 2017.
Tại đây các cháu có đi xuống bếp và thấy những hạt gạo nên đã bốc ăn.
Phát hiện sự việc, chủ nhà đã hoảng hốt hét lên rồi báo tin cho gia đình các cháu.
Vì những hạt gạo đó có tẩm thuốc diệt chuột từ trước.
Ngay lập tức bố của ba cháu nhỏ đã móc gạo ra khỏi miệng con rồi nhanh chóng đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Rất may mắn do được phát hiện kịp thời nên hiện sức khỏe của các bé đều bình thường.